Suýt nữa tông vào xe rác, nhưng nhóm thanh niên này đã quay lại gây gổ. Một trong hai đối tượng rút súng bắn vào hai chị nhiều phát, sau đó bỏ đi. Khám xét nơi ở của các đối tượng, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thu giữ được khẩu súng gây án. Đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm vào tiệm vàng với mục đích là cướp tài sản, Nguyễn Văn Tam trú tại thành phố Trà Vinh đã bị bắt giữ. Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, Tam đến tiệm vàng tại phường 4 thành phố Trà Vinh để bán một chiếc nhẫn.
Tuy nhiên, trong lúc chủ tiệm vàng đang tính tiền để trả, Tam đã bất ngờ dùng tay đánh nạn nhân và lao vào quầy giao dịch để chiếm đoạt tài sản.
Chủ tiệm vàng đã chống trả chi hô và sau đó cùng với người dân bắt giữ được đối tượng bàn giao cho cơ quan công an.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ được một con dao cùng với các tăng vật khác có liên quan.
Huỳnh An Lợi trú tại tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Mai Hoàng Phan trú tại tỉnh Đắk Nông.
Vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm ngày 3 tháng 9, Lợi cùng với Phan đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến cửa hàng FPT Shop trên địa bàn thị trấn Tân Hiệp, huyện Châu Thành.
Trộm cắp được 24 chiếc điện thoại di động, hai máy tính xách tay.
Vào cuộc điều tra ngày 25 tháng 9, Công an huyện Châu Thành đã phối hợp với các đơn vị bắt giữ hai đối tượng tại nơi cư trú.
Hai đối tượng này khai nhận với thủ đoạn tương tự đã thực hiện được 6 vụ trộm cắp khác tại các cửa hàng FPT trên địa bàn tỉnh Tiền Giang, Long An, Tây Ninh, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã triệu tập làm việc với 21 thanh thiếu niên.
Để làm rõ về hành vi gây rối trật tự.
Công cộng. Trước đó do có mâu thuẫn trên mạng xã hội, Dương Văn Linh ở huyện Bình Xuyên đã hẹn đánh nhau với Phùng Huy Hoàng ở thành phố Vĩnh Yên.
Vào tối ngày 25 tháng 9, Linh rủ thêm 29 thanh thiếu niên mang theo nhiều hung khí như là dao phóng lợn tự chế, đinh ba, dao mèo, di chuyển qua nhiều tuyến phố trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Quá trình di chuyển, các đối tượng đi với tốc độ cao, lạng lách đánh võng, nẹt bô, gây mất an ninh trật tự.
Ngoài triệu tập 21 đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một số xe máy và hung khí nguy hiểm, điều tra các đối tượng đã bỏ trốn để xử lý theo quy định.
Cho vay tiền với lãi suất 219% một năm, Dương Quốc Tú trú tại huyện Thanh Liêm vừa bị công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam khởi tố.
Tú khai nhận vào đầu tháng 9 năm 2023, biết hai người dân trên địa bàn huyện Thanh Liêm đang cần gấp một số tiền lớn để làm ăn.
Tú đã móc nối để thực hiện hành vi cho vay dưới hình thức thế chấp ô tô. Đối tượng đã cho hai người dân này vay 300 triệu đồng với mức lãi suất là 219% một năm và cắt lãi tháng đầu tiên, thu lợi bất chính hơn 49 triệu đồng.
Công an phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình vừa kịp thời phát hiện ngăn chặn vụ việc một người dân trên địa bàn bị lừa đảo chiếm đoạt 4 tỷ đồng.
Theo điều tra vào ngày 27 tháng 9, người đàn ông này nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Xưng là cán bộ công an Hà Nội, thông báo ông có liên quan tới đường dây mua bán ma túy, rồi yêu cầu ông này phải chuyển 4 tỷ đồng.
Người này cũng đã yêu cầu ông không được nói sự việc với ai, nói dối mục đích rút tiền với nhân viên ngân hàng.
Ngay sau khi biết được sự việc, Công an phường Đông Thành đã kịp thời vào cuộc xử lý, ngăn chặn thành công sự việc người dân bị lừa đảo số tiền lớn.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.